Không khí làm việc tại phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã bận rộn ngay từ những ngày đầu năm.
Dù đã quá giờ nghỉ trưa nhưng vẫn còn rất đông người dân tới đăng ký giải quyết thủ tục hành chính.
Ngoài những cán bộ chuyên trách, túc trực làm các thủ tục, đơn vị đã phải huy động khá đông cán bộ chiến sĩ xuống hướng dẫn người dân kê khai thông tin.
Thống kê như ngày hôm qua là riêng phòng cảnh sát quản lý hành chính chúng tôi là tiếp và xấp xỉ 800 lượt công dân đến để giải quyết các thủ tục hành chính liên quan đến phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Thì quan điểm của chúng tôi cũng như là cái khẩu hiệu chung của công an thành phố là hết việc chứ không hết giờ.
Nếu như trường hợp mà chúng tôi mà còn công dân thì chúng tôi vẫn phải tiếp tục chúng tôi làm, khi nào giải quyết bằng hết thì chúng tôi mới nghỉ.
Còn tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an, trong 9 ngày nghỉ Tết, các cán bộ chiến sĩ ở đây vẫn túc trực 24 trên 24 giờ.
Phục vụ công dân du khách các nước tới làm thủ tục xuất.
Nhập cảnh trong dịp nghỉ Tết.
Dưới sự chỉ đạo của đồng chí cục trưởng ấy thì chúng tôi có cán bộ ứng trực và trên thực tế là có những tình huống trong dịp Tết.
Chúng tôi được huy động và giải quyết.
Ví dụ như trường hợp công dân Hàn Quốc mất hộ chiếu, trong ngày 30 chúng tôi đến giải quyết thủ tục để bạn kịp về nước.
Sau Tết, ngày đầu tiên bao giờ cũng là cái ngày mà khối lượng công việc tăng.
Cho nên chúng tôi cũng xác định và động viên cán bộ chiến sĩ là làm việc khẩn trương, nghiêm túc.
Và kết quả cũng đạt được như là.
Thực hiện nghiêm kỷ cương, kỷ luật công tác ngay những giờ đầu, ngày đầu năm mới là tinh thần chung của toàn lực lượng công an nhân dân.
Sự hài lòng của người dân chính là mục tiêu phấn đấu của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Mình đến đây lúc 10 giờ, mình thấy thái độ làm việc của các chiến sĩ ở đây làm rất là tốt.
Rất là nhanh nhẹn, chỉ dẫn cho mọi người rất là cẩn thận, được phục vụ rất là tốt.
Không phải riêng tôi hài lòng mà mọi người đều rất hài lòng.
Tại sao lại hài lòng như thế? Đó là trước mắt cái sự bố trí sắp xếp hết sức khoa học.
Về thái độ phục vụ của cán bộ thì tôi cảm thấy là không thể chê trách được điều gì.
Bởi vì họ đều rất niềm nở và có sự đón tiếp rất cẩn thận và chu đáo.
Cảm ơn các lực lượng chức năng.
Là rất là quyết liệt trong những cái vấn đề như thế này để giải quyết vấn đề an ninh trật tự.
Và khiến cho người dân chúng tôi cảm thấy rất là yên tâm.
Mình đi một mình hay như thế nào là mình cũng phải đề phòng cái này cái kia.
Thì thấy mấy anh thì trong lòng cảm thấy rất là an tâm.
Tình hình an ninh trật tự có một sự tăng cường về phía công an.
Trong việc mà tổ chức tuần tra bảo vệ an ninh ngày lẫn đêm.
Không chỉ cá nhân tôi, tôi nghĩ rất là nhiều người dân Sài Gòn và Thành phố Hồ Chí Minh họ sẽ ủng hộ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Vừa rồi là những chia sẻ cảm nhận của rất nhiều người dân về một kỳ nghỉ Tết Kỷ Hợi bình yên.
Với nhiều niềm vui hân hoan.
Và đây chính là tiền đề để người dân có quyền hy vọng về một năm mới.
Với nhiều thành công và thắng lợi mới.
Và đằng sau sự bình yên đó phải kể đến những đóng góp to lớn.
Nhưng rất đỗi thầm lặng của các chiến sĩ công an.
Đã ngày đêm thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi.
Sự thầm lặng đó không chỉ là việc vào cuộc quyết liệt kịp thời.
Trong điều tra khám phá các vụ án.
Mà còn thể hiện ở công tác phòng ngừa tội phạm từ xa từ sớm.
Trong chủ trương hành động của toàn lực lượng công an nhân dân.
Và để cảm nhận sâu sắc hơn về điều này.
Ngay bây giờ xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe những phân tích.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hồng Vinh.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn nhà báo, nhà văn hóa, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Vinh.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa ông, là ông cảm nhận như thế nào về tình hình an ninh trật tự sau những ngày Tết cũng như là không khí đón xuân của người dân năm nay ạ? Qua báo chí và các phương tiện truyền thông.
sau những ngày tết cũng như là không khí đón xuân của người dân năm nay ạ
Nhân dân các địa phương và chúng ta đã tổ chức để nhân dân hưởng thụ.
Một cái màn pháo hoa rất nhiều màu sắc, rất rực rỡ.
Và có thể nói là đón trong trật tự và an toàn.
Cái mừng thứ hai đó là tất cả các cái đối tượng lang thang cơ nhỡ.
Và các ngành chức năng hết sức quan tâm.
Cũng lo cho họ cái Tết và không để bị bỏ lại phía sau.
Và cái mừng thứ ba đó, cái lo phương tiện.
Giao thông cho cán bộ nhân dân về các địa phương ăn Tết được rất chu đáo.
Trong cái tình hình tai nạn giao thông nó thường diễn ra như vậy.
Nhưng mà trong Tết này tôi theo dõi thì cái số vụ.
Và số người mất và số người thương vong ít hơn so với Tết năm trước.
Đấy cũng là một cái sự cố gắng của ngành chức năng công an giao thông của chúng ta.
Và cái mừng thứ năm đó, trọng án đó, ít xảy ra so với năm trước.
Và điều đặc biệt là lực lượng công an.
Của chúng ta đã kịp thời tìm ra hung thủ và truy bắt hung thủ.
Thí dụ vụ như ở Mỹ Đình, tội phạm cứ cổ lái xe.
Rồi vụ là cướp giật 2 tỷ đồng ở trạm thu phí ở Dầu Giây.
Và điều đó gây cho niềm tin của nhân dân vào cái ý thức trách nhiệm.
Bảo toàn cái sự yên bình.
Và điểm thứ năm là cái lượng khách du lịch của nước ngoài.
Vào để xem không khí Tết ở Việt Nam.
Tăng lên rất nhiều so với cái dự đoán của chúng ta.
So cả vượt lên cả so với số năm ngoái.
Tức là không chỉ thấy Việt Nam đẹp.
Mà còn cảm thấy Việt Nam rất là an toàn thì họ mới đến, đúng không ạ?
Đúng như vậy.
Và chính có lẽ vì như thế cho nên hai ông nguyên thủ.
Quốc gia của nước Mỹ và Triều Tiên, Cộng hòa Dân chủ Nhân Triều Tiên.
Đã quyết định chọn Việt Nam.
Là một cái điểm sẽ tổ chức cái hội nghị thượng đỉnh.
Của hai nước Mỹ Triều vào ngày 27, 28 tháng 2 sắp tới.
Tôi cũng xin lưu ý thêm là cái này nó tăng thêm cái ý nghĩa vị thế của Việt Nam.
Bởi vì trong bối cảnh cũng cùng thời gian ấy đó.
Thì ở thế giới có rất nhiều điều bất ổn.
Điều đó cũng thể hiện một cái sự nỗ lực cố gắng rất là lớn của lực lượng công an trong năm vừa qua.
Và đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán vừa rồi.
Vậy thưa ông là trong năm 2000.
Cái yêu cầu công tác của lực lượng công an đặt ra là phòng ngừa ngay từ cơ sở.
Vậy thì cá nhân ông thì phân tích như thế nào về điều này?
Tôi cho rằng chủ trương ấy là.
Một chủ trương rất đúng.
Xưa nay đã tổng kết rằng là.
Bình yên của một làng quê, của một phường xã.
Là cơ sở bình yên của một quốc gia.
Hay nói một cách khác, người ta đã tổng kết đấy.
Làng còn thì nước còn.
Cho nên tăng cường đưa lực lượng công an chính quy về cơ sở, hỗ trợ cơ sở.
Và phát động phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc của toàn dân.
Đó là một chủ trương rất đúng.
Và tôi theo dõi thì rất mừng.
Năm qua đó.
Sau khi thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị về sắp xếp lại bộ máy.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả đó.
Là hàng nghìn xã đã có lực lượng chính quy được tăng cường.
Đặc biệt ở các vùng Tây Nguyên.
Người ta rất hoan nghênh về một cái chủ trương này.
Điều ấy nó sẽ nhân lên sức mạnh.
Và nó tạo dựng một cái cơ sở là.
Phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc đó.
Với lực lượng công an là cơ sở.
Và phát động được toàn dân tham gia.
Thì đó là một cái sức mạnh vô địch.
Rất nhiều lần đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã khẳng định.
Cái nhiệm vụ đấu tranh khám phá các cái vụ án.
Đó là nhiệm vụ của lực lượng công an.
Thế nhưng mà cái điều sâu xa hơn cả.
Vẫn là làm thế nào để có thể kéo giảm được tội phạm.
Vậy thì ông suy nghĩ như thế nào về quan điểm của đồng chí Bộ trưởng ạ?
Tôi nghe một cái chủ trương, tức là chúng ta cố gắng kéo.
Giảm cái mức mà trọng án tội phạm.
Từ 3 đến 5%.
Thì đấy là một cái chủ trương cực kỳ đúng đắn và cần thiết.
Mỗi một cái người phạm tội mà bị đi tù đó.
Thì nó để lại những cái hệ quả rất xấu.
Cho gia đình họ, cho cộng đồng họ.
Và nói rộng ra cho cả đất nước ta.
Khi mà có một cái vụ án đó.
Thì bao nhiêu lực lượng của chúng ta được huy động.
Công an thì chúng ta phải huy động một lực lượng điều tra.
Tiếp theo là đến lực lượng viện kiểm sát.
Thì chi phí cho một vụ, nhất là một vụ trọng án.
Vừa tốn kém về mặt thời gian, vừa tốn kém về mặt vật chất.
Và nhà nước phải lo.
Tức là một người không phải đi tù.
Thì chúng ta sẽ tiết kiệm được một cái số tiền rất là lớn.
Và cái số tiền đấy thì chúng ta có thể tái đầu tư.
Cho những cái chương trình khác đầy ý nghĩa đúng không ạ?
Và qua những cái phân tích của ông thì tôi cũng cảm nhận rằng.
Cái quan điểm này của đồng chí Bộ trưởng thì nó mang một cái ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Cái chủ trương của chúng ta đó là cố gắng làm sao giảm bắt bớ tù đày.
Mà tăng cường cái giáo dục thuyết phục cảm hóa những người lỗi lầm.
Đấy là bản chất nhân văn của chế độ chúng ta.
Đó là cái ý nghĩa thứ nhất mà cái chủ trương của cái bộ trưởng tôi thấy rất là thấm thía.
Cái điều thứ hai tôi tâm đắc đó.
Ở chế độ ta và với phương châm của Đảng chúng ta đặc biệt.
Từ cái nghị quyết.
Trung ương 4 khóa 12.
Vừa qua đó.
Chúng ta phòng chống tham nhũng đó.
Thì với cái phương châm là.
Một mặt là chúng ta thượng tôn, đề cao cái ý thức thượng tôn pháp luật.
Nhưng mà đồng thời thể hiện cái nhân văn trong cái xử lý những người bị lỗi lầm.
Và theo cái phương châm là.
Chặt một cành cây bị sâu để cứu cả một cái cây.
Và khi đã cứu được một cây tức là cứu cả một cánh rừng.
Để có thể thực hiện được cái chủ trương đầy nhân văn đó.
Thì bên cạnh cái sự vào cuộc hết sức tích cực của lực lượng công an.
Thì người dân cũng như là các cái đoàn thể chính trị trong xã hội.
Phải làm gì để chúng ta có thể xây dựng một cái xã hội an toàn, kỷ cương, lành mạnh ạ?
Đúng như vậy.
Theo tôi đó.
Chúng ta lâu nay là có một cái hiện tượng ở cơ sở đấy.
Thường tất cả xảy ra cái gì đều cái nói là do công an.
Và trách nhiệm của công an phải giải quyết.
Tôi nghĩ là cái nhận thức đó nó không đầy đủ.
Và nó cũng không phản ánh đúng một cái đòi hỏi của thực tiễn.
Bởi trên thực tế thì công an chỉ là lực lượng nòng cốt.
Là chỗ dựa tin cậy của nhân dân thôi.
Chứ còn nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, an ninh quốc gia, an toàn xã hội đấy.
Là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị.
Bây giờ trước một cái thực tiễn như thế này đó.
Chúng ta cần phải đưa hệ thống chính trị vào cuộc.
Và trong đó đấy, một cái yếu tố theo tôi đấy.
Mà làm được như vậy là trách nhiệm người đứng đầu của cấp ủy chính quyền các cấp.
Tôi cho rằng nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 vừa qua.
Là Trung ương lại nhấn mạnh trách nhiệm người đứng đầu.
Thì trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở.
Người đứng đầu cấp ủy chính quyền có vai trò rất quan trọng.
Xin được cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Và chúc ông một năm mới nhiều sức khỏe, vạn sự như ý.
Tôi cảm ơn.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào lúc 8 giờ sáng ngày hôm nay tại bản Tiên Sơn, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Lò Văn Thu sinh năm 1986.
Chú đệ bản Pạnh, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp.
Một điện thoại di động và một số vật chứng khác có liên quan.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên.
Của một người không rõ danh tính ở khu vực biên giới về để bán kiếm lời.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày hôm nay, Phòng An ninh Đối nội Công an tỉnh Bến Tre.
Đã làm việc với Phan Chí Toàn sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Đã có hành vi sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Để tuyên truyền kích động biểu tình chống phá nhà nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Toàn đã sử dụng tài khoản Facebook có tên Phan Rio.
Tham gia nhiều hội nhóm chống đối chính trị, đồng thời.
Viết bài đăng tải, chia sẻ, bình luận nhiều bài viết có nội dung.
Kích động kêu gọi biểu tình, tuyên truyền xuyên tạc đường lối.
Chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Thể hiện thái độ chống đối cực đoan. Qua làm việc, Toàn khai nhận.
Mục đích thực hiện các hành vi trên để lật đổ chế độ và nhà nước.
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Vụ việc đang được cơ quan chức năng.
Củng cố hồ sơ để xử lý theo pháp luật.
Công an huyện Đức Huệ, tỉnh Long An vừa phá thành công chuyên án.
Cướp tài sản và hiếp dâm xảy ra trên địa bàn xảy ra vào.
Ngày 3 tháng 2 vừa qua.
Vào ngày 3 tháng 2, khi một em gái sinh năm 2003.
Đang ở nhà trong cửa hàng nước một mình thì bị một thanh niên.
Mang khẩu trang y tế điều khiển xe máy đi vào trong.
Mua một ly trà đá và xin đi vệ sinh nhờ.
Trong khi em gái này đang pha nước thì đối tượng đã dùng một con.
Nhỏ khống chế kéo vào trong buồng ngủ, dùng dây chói và thực hiện.
Hành vi giao cấu. Sau đó đối tượng cướp vòng đeo tay vàng.
Một nhẫn vàng và một điện thoại di động, sau đó tẩu thoát.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Đức Huệ.
Đã kết hợp với đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh tiến hành khám.
Nghiệm hiện trường thu giữ dấu vết tang vật và tổ chức điều tra.
Truy xét. Cho đến ngày chín tháng 2, lực lượng điều tra đã xác định.
Đối tượng nghi vấn là Đặng Minh Khôi, sinh năm 1997.
Trú tại huyện Đức Huệ, tỉnh Long An. Cho đến 22 h ngày 10 tháng 2.
Khôi đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Huệ.
Đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
hiện vụ việc đang được xác định